Mưa lũ xảy ra trong vòng một tuần qua ở các tỉnh miền Trung đã làm hai người thiệt mạng ở tỉnh Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế.
Mưa lũ cũng làm ngập hơn 1.500 căn nhà ở các tỉnh miền Trung.
Đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân, các tỉnh miền Trung đã sơ tán hàng nghìn người đến nơi an toàn.
Hiện toàn bộ học sinh ở Đà Nẵng và một số địa phương vùng thấp trũng như Quảng Điền, Phong Điền của tỉnh Thừa Thiên Huế đã được cho nghỉ học.